Liên quan đến vụ bé gái 7 tuổi bị cha dượng và mẹ đẻ bạo hành, chiều qua chính quyền địa phương huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước đã tiến hành bàn giao bé cho cha ruột nuôi dưỡng, chăm sóc theo đúng quy định của pháp luật.
Trải qua gần 10 ngày điều trị, hiện sức khỏe tinh thần của cháu bé đã ổn định. Ủy ban nhân dân xã Tân Hòa đã bàn giao bé cho cha ruột là anh và bá dày, trú tại huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An để nuôi dưỡng chăm sóc.
Trước đó vào ngày 27 tháng 7, hàng xóm của nhà bé qua chơi thì phát hiện trên người bé có nhiều vết bầm tím, nghi bị cha mẹ bạo hành nên đưa cho bé về nhà và báo với công an xã Tân Hòa.
Đến tối ngày 28 tháng 7, Công an huyện Đồng Phú đã khởi tố bắt tạm giam 3 tháng đối với Trần Thanh Tú là cha dượng để điều tra về hành vi hành hạ con, khởi tố bị can Lầu Y Lầu, mẹ ruột và thực hiện biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú do đối tượng đang mang thai nuôi con nhỏ để điều tra.